Cho những cuộc đàm phán giữa hai bên. Để bảo đảm an ninh an toàn cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều, lực lượng cảnh sát cơ động luôn ứng trực 24 trên 24 giờ, chủ động nắm tình hình an ninh trật tự tại các mục tiêu, địa bàn được phân công phụ trách. Khách sạn Marriott, Melia, Crown hay các khu vực diễn ra hội nghị, lực lượng cảnh sát cơ động luôn triển khai ứng trực theo cấp độ cao nhất, sẵn sàng xử lý những tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra. Lực lượng của chúng tôi bây giờ là bảo vệ, chốt chặn, vũ trang canh gác.
Giao thông từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3. Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, dù đang trong giờ cao điểm nhưng tình hình đi lại của người dân trên các tuyến phố khá trật tự, các phương tiện tham gia giao thông chấp hành nghiêm theo sự phân làng, phân luồng, đèn tín hiệu giao thông. Từ hôm nay tới hết hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên ngày 2 tháng 3, cơ quan chức năng sẽ tạm cấm đối với các loại xe vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ, chất cháy, hóa chất độc hại đi qua địa bàn Hà Nội trước và trong thời gian diễn ra hội nghị.
Các xe bồn, xe xi téc chở ga, chở xăng dầu bị cấm hoạt động trên các tuyến hành lang bảo vệ, nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh, nơi lưu trú của các đoàn Mỹ, Triều Tiên.
Chỉ được vào các địa điểm đổ xăng dầu trong thời gian từ 24 h đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Ngoài ra, từ ngày hôm nay, nhiều phương tiện vận tải và xe cá nhân sẽ bị tạm cấm hoặc hạn chế trên nhiều tuyến đường tại Hà Nội.
Công an tp Hà Nội yêu cầu người dân chấp hành đúng phương án phân luồng và nhường đường khi gặp xe ưu tiên phát tín hiệu trong thời gian diễn ra hội nghị.
Ngày 27 tháng 2, từ 9 giờ đến 15 giờ, tạm cấm ô tô chở khách, hàng hóa và hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động.
Trên các tuyến đường Phạm Hùng, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Liễu Giai, Kim Mã.
Ngày 28 tháng 2, từ 6 giờ đến 11 giờ, cấm triệt để tất cả các phương tiện hoạt động trên tuyến phố Ngô Quyền, Lý Thái Tổ.
Đinh Tiên Hoàng, Hàng Bài, Tràng Tiền và một số tuyến phố nhỏ lân cận, tạm cấm ô tô chở khách, hàng hóa và hạn chế đối với xe ô tô.
Mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường như Phạm Hùng, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Liễu Giai, Kim Mã, Nguyễn Thái Học.
Đến 17 giờ, tạm cấm ô tô chở khách, hàng hóa và hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường như Võ Nguyên Giáp.
Võ Chí Công, vành đai 2 trên cao, Láng, Trần Duy Hưng, Đại lộ Thăng Long.
Dự kiến hôm nay, đoàn đại biểu Triều Tiên sẽ thăm Quảng Ninh và Hải Phòng.
Hiện công tác đón các vị khách Triều Tiên đã được các địa phương chuẩn bị khẩn trương, chú đáo.
Ngay trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức triển khai phương án bảo đảm an ninh.
Trật tự cho đoàn đại biểu Đảng Lao động Triều Tiên xuống thăm các thành phố này.
Đây là hoạt động bên lề trong chuỗi các hoạt động của Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội.
Theo đó, Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai phân công nhiệm vụ.
Trách nhiệm đến các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương nhằm tập trung nắm chắc tình hình.
Quản lý chặt địa bàn, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu, hoạt động khủng bố, phá hoại, gây rối, gây cháy nổ.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ và đường thủy.
Để kịp thời xử lý các tình huống bảo đảm an toàn, giao thông thông suốt cho các phương tiện tham gia.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng chủ động phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và các lực lượng liên quan.
Triển khai lực lượng phương tiện nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho chuyến thăm của đoàn.
Cũng trong ngày, Công an tỉnh Quảng Ninh đã cùng các lực lượng chức năng liên quan tiến hành khảo sát các điểm.
Chốt giao thông cũng như các phương tiện được sử dụng để tiếp đón đoàn đến Vịnh Hạ Long.
Các tuyến đường như cao tốc Hà Nội Hải Phòng, cầu Bạch Đằng, cầu Tân Vũ Lạch Huyện.
Đã được trang hoàng nhiều hoa tươi và cờ Việt Nam, Triều Tiên.
Hiện trên nhiều tuyến phố và khu vực cảng tàu du lịch quốc tế Tuần Châu đã được trang trí nhiều hoa và cờ Việt Nam, Triều Tiên.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẵn sàng các phương án bảo đảm an toàn giao thông trên một số tuyến đường đoàn đi qua.
Cùng với công tác an ninh, công tác y tế được đánh giá là một trong những khâu quan trọng và thiết yếu.
Cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngành y tế đã phối hợp với các bộ ban ngành và cơ quan liên quan bố trí hơn 500 cán bộ y tế.
Cùng các phương tiện, thuốc, trang thiết bị để thực hiện chăm sóc y tế cho khách tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế những ngày này, quân số trực luôn được bảo đảm là 10 bác sĩ, nhân viên y tế của hai bệnh viện Sanh Pôn và Hữu Nghị.
Nhằm bảo đảm công tác ứng trực, xử lý những tình huống đột xuất, phục vụ công tác cấp cứu.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của tổ công tác này trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Trong khi tại khu vực diễn ra hội nghị, Bộ Y tế đã chỉ đạo Bệnh viện Hữu Nghị, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện E.
Cùng các cơ sở y tế, các tổ y tế trực cấp cứu 24 trên 24 giờ để xử trí các trường hợp cấp cứu và điều trị kịp thời đối với các đại biểu.
Bên cạnh đó, các đội cấp cứu lưu động, dự phòng cũng luôn trong tình trạng sẵn sàng hoạt động.
Để bảo đảm thành công cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, Bộ Y tế đã chỉ đạo ngành y tế Hà Nội.
Phát động vệ sinh xanh sạch đẹp toàn thành phố, các nhà hàng phải chỉnh trang, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội còn chỉ đạo các quận huyện tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tại các nhà hàng, quán ăn, thức ăn đường phố trên địa bàn thủ đô.
Truyền thông quốc tế cũng đồng loạt bày tỏ trông đợi những diễn biến của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đến Việt Nam để chuẩn bị cho sự kiện quan trọng này.
cập nhật chi tiết từng hoạt động
Hoạt động của Tổng thống Trump, hãng tin AP của Mỹ cho biết các cuộc gặp trong 2 ngày này của hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên.
Sẽ tập trung vào nỗ lực xây dựng chi tiết hơn thỏa thuận đã đạt được tại cuộc gặp ở Singapore hồi tháng 6 năm ngoái.
Trong khi đó, hãng tin AFP của Pháp chú trọng đến thông điệp tích cực mà Tổng thống Mỹ đăng tải trên Twitter trên đường tới Việt Nam.
Theo đó, ông Trump cho biết rất mong đợi hội nghị thượng đỉnh có kết quả tốt đẹp, đồng thời một lần nữa nhấn mạnh.
Triều Tiên có tiềm năng trở thành một cường quốc kinh tế khi từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Hãng tin Yonhap của Hàn Quốc thì tập trung vào hoạt động của hai nhà lãnh đạo vào tối nay 27 tháng
Hai bên sẽ chào hỏi nhau vào lúc 18 giờ 30 theo giờ Hà Nội. Sau đó sẽ có cuộc gặp riêng trước khi dùng bữa tối với sự tháp tùng của nhiều quan chức cấp cao.
Bên cạnh đó, truyền thông quốc tế cũng có nhiều bài viết đánh giá cao công tác chuẩn bị, thắt chặt an ninh cho hội nghị của nước chủ nhà Việt Nam.
Nhấn mạnh Hà Nội hiện đang là trung tâm của ngoại giao quốc tế.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng Phan Thị Kim Điểu, trú tại thôn Tân Định, xã Phú Định, huyện Bố Trạch về hành vi tổ chức môi giới người khác trốn sang nước ngoài trái phép.
Đây là đối tượng đã nhiều lần xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Do quá trình làm ăn lâu năm, quen biết với nhiều người nên đã tìm cách móc nối tổ chức người khác trốn sang nước ngoài.
Khi về địa phương vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi vừa qua, đối tượng đã lôi kéo.
Tổ chức và môi giới đưa 9 trường hợp trên địa bàn huyện Bố Trạch xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Và trong quá trình di chuyển trên xe khách từ Quảng Bình ra các tỉnh phía Bắc để vượt biên trái phép.
Thì đã bị lực lượng công an huyện phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đã được chuyển giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ việc phát hiện một bãi tập kết gỗ lậu lớn ở huyện Marak, tỉnh Đắk Lắk.
Đến nay, công an huyện Madrak đã điều tra, xác định được tiểu khu rừng mà các đối tượng lâm tặc cưa hạ số gỗ trên.
Ngoài ra, tại hiện trường còn có hàng chục mét khối gỗ đã bị cưa cắt mà lâm tặc chưa kịp vận chuyển ra khỏi rừng.
Trước đó vào chiều 20 tháng 2, từ nguồn tin báo của người dân.
Tại tiểu khu 821 thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San có một bãi tập kết gỗ lậu với số lượng lớn.
Ngay lập tức, công an huyện Mờ Rắc đã cử một tổ công tác nhanh chóng vào hiện trường để kiểm tra.
Tại đây, tổ công tác phát hiện có 26 hộp gỗ thuộc nhóm 5 được cưa xẻ vuông vắn với tổng khối lượng trên 22 mét khối.
Ngay sau đó, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo Công an huyện Mờ Rắc khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Đến nay, Công an huyện Mờ Rắc đã xác định được số gỗ trên được khai thác tại tiểu khu rừng 824 do Ủy ban Nhân dân xã Cư San quản lý.
Tại đây, các đối tượng lâm tặc ngang nhiên mở những con đường lớn như thế này để vào khai thác gỗ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 30 cây bứa và xến mủ hàng trăm năm tuổi, có đường kính từ 70 cm đến 1 m, bị lâm tặc triệt hạ không thương tiếc.
Tất cả dấu vết để lại hiện trường còn rất mới. Nhiều hộp gỗ được cưa xẻ vuông vắn như thế này, nhưng lâm tặc chưa kịp vận chuyển ra ngoài.
Hôm nay Công an huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk phát hiện một vụ phá rừng rất nghiêm trọng thuộc tiểu khu 824 thuộc.
Địa bàn thôn Sông Trò, xã Chư San, huyện M'Đrắk. Đây là vùng giáp ranh với huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Và cái địa hình ở đây thì tương đối là hiểm trở. Do cái địa hình hiểm trở cho nên là cái việc kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng cũng có hạn chế.
Cho nên đó là cái điều kiện để một số lâm tặc lợi dụng để nó hoạt động.
Và hiện nay thì số gỗ này chúng tôi đang có cái biện pháp để đưa về quản lý và xác minh làm rõ các cái đối tượng.
Chúng tôi cũng mong muốn là cái vụ này công an tỉnh sẽ.
Vào cuộc mạnh mẽ, chỉ đạo công an huyện sớm khởi tố điều tra làm rõ để xử lý.
Đặc biệt là các đối tượng đầu nậu, đối tượng chủ mưu trong những cái vụ việc này thì mới có thể chấm dứt, mới có thể ngăn chặn được lâu dài.
Riêng về phía ngành nông nghiệp, chúng tôi cũng chỉ đạo lực lượng kiểm lâm là phải vào cuộc, phải phối hợp chặt chẽ và phải giám sát chặt chẽ địa bàn.
Nếu địa bàn nào để xảy ra vi phạm thì đồng chí kiểm lâm địa bàn, đồng chí phụ trách địa bàn, kiểm lâm cơ động.
Đều phải liên đới chịu trách nhiệm và đều xem xét để có cái hình thức xử lý kỷ luật.
Hiện công an huyện Mờ Rắc đang phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk tiến hành đo đếm, xác định chủng loại gỗ.
Lên phương án vận chuyển toàn bộ số gỗ còn lại ở hiện trường về trụ sở, đồng thời tích cực điều tra, truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ phá rừng đặc biệt nghiêm trọng trên.
Sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại trung tâm thương mại Phú Điển, phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Khoảng 7 giờ, đám cháy bùng phát tại trung tâm thương mại Phú Điền.
Theo thông tin ban đầu, điểm xuất phát cháy là kho vải của hộ kinh doanh trên tầng 2 của trung tâm thương mại.
Vụ hỏa hoạn khiến nhiều người dân kinh doanh tại đây hoảng loạn tháo chạy, sơ tán tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe cứu hỏa đến dập lửa.
Chính quyền địa phương và người dân nhanh chóng hỗ trợ các hộ kinh doanh di chuyển hàng hóa dễ cháy ra khỏi các cửa hàng.
Được biết, trung tâm thương mại Phú Điền rộng gần 2.000 m hai, gồm 3 tầng.
Tại tầng 1 là các hộ kinh doanh quần áo, các tầng trên là kho vải và phòng tập thể dục.
Hiện các lực lượng chức năng đang nỗ lực dập lửa, ngăn không để đám cháy lây lan.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc xe bồn chở nhiên liệu đang chạy trên xa lộ Hà Nội, quận 9 thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải phong tỏa tuyến đường để dập lửa, khiến giao thông qua khu vực tê liệt.
Xe bồn chở xăng dầu do tài xế Nguyễn Duy Hiếu sinh năm 1980 quê tỉnh Lâm Đồng điều khiển.
Lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai, đến gần cầu vượt trạm 2.
phường Tân Phú, quận 9, tp hcm thì bất ngờ bốc cháy.
Tài xế vội tấp xe vào lề hô hoán cầu cứu.
Do chiếc xe chứa xăng dầu nên ngọn lửa bùng lên rất dữ dội.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận 9 huy động xe tang, xe thang, xe nước.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tuyến xa lộ Hà Nội qua hiện trường vụ việc bị phong tỏa, khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Ngọn lửa được dập tắt sau đó, tuy nhiên chiếc xe bồn bị thiêu dụi.
Tài xế bị bỏng được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tạ Văn Sáng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thọ, xã Minh Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa về tội hiếp dâm trẻ em. Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Thị Hậu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Kéo, xã Điển Trung.
Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán phụ nữ.
Còn về tội cướp tài sản, Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Sĩ Tân, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Quảng Bình.
Huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.